anh ơi nhà mình còn khẩu trang nữa không ạ
mình còn ba thùng thôi ạ
ba thùng thôi ạ

Hàng này.
mười tám năm ạ

Một thùng là chưa từng có trước.

18 năm không bao giờ bán 18, đúng không? Nhưng mà bọn cháu Thuận mua.

giá trên trời nhưng không có bất kỳ giấy tờ nào
ghi thông tin của sản phẩm
Lúc này mới thực sự diễn ra.
người đàn ông này liên tiếp nhận được nhiều câu gọi đặt hàng

Và chỉ nhận giao.
cái này là ba lớp thôi không phải rồi
Nhưng không có bất kỳ.
mỗi lớp thì không còn đâu
Mối khẩu trang, người đàn ông này liên tiếp nhận được nhiều cuộc.
Gọi đặt hàng. Đi tìm lấy em thuốc không được thế nào. Để cho anh em hộp em giật đây. Này thì ba lớp thôi, không phải rồi. Không phải bốn lớp đâu. Lửa. Hàng mỗi lớp thì không còn đâu. Không, thì bây giờ Em quan trọng là do em kiểm hàng không kỹ thôi. Người tìm hàng chứ hàng không đi tìm người.
Theo chiếc xe này.
Những thùng khẩu trang được vận chuyển và cất giữ.
Tại một nhà.
Tại đường Hoàng Công Chất, Phú Diễn, Hà Nội.
Ngỏ ý muốn mua khẩu trang theo hộp, người đàn ông này từ chối và chỉ bán theo thùng. À, vừa xong thấy bảo anh còn bán cả khẩu trang à? Vâng. Có con không anh? Đúng, khẩu trang có nhưng mà em xuất thuận tiện cho thùng đây. Tức là bán nhiều không bán ít gì. Bán không bán ít. Một thùng thì bao tiền? 16 triệu 500 là một thùng rồi. 16 triệu 500 một thùng. Đấy. Nhập tận đâu anh? Em nhập ở Bắc Ninh. Bắc Ninh. Với cả nhà máy ở dưới Thường Tín. Thì là không có luôn đấy. Em lại tất cả cái thuốc ở đây không cho một thằng nào bán được khẩu trang này.
Giờ chiều tại Ngô Thị Nhậm, Hoàn Kiếm, Hà Nội. Người dân đứng chờ cả tiếng đồng hồ để mua khẩu trang.
Mỗi người sẽ được phát một tấm phiếu, mỗi tấm phiếu chỉ được mua 5 chiếc.
Từ nhiều ngày nay, hàng dài chờ mua khẩu trang được nối tiếp trong trật tự, quen thuộc và mong chờ.

tại vì là em cũng muốn xem là nhà nước may cái khẩu trang mới kháng phẩm này như thế nào đấy ạ
và có thể sử dụng được nhiều lần hơn thì có thể tiết kiệm và có thể bảo vệ môi trường hơn đấy ạ
Hoạt động thanh tra kiểm tra bán hàng khi dịch COVID-19 xảy ra được tổ chức thường xuyên.
Sự vào cuộc của cơ quan chức năng là quyết liệt.
Song thực tế là vẫn còn không ít các cơ sở trục lợi bằng nhiều cách.
Với nhiều hình thức lách, tránh, thậm chí là bất chấp.
Trong khi đó, để mua được 5 chiếc khẩu trang, nhiều người phải xếp hàng cả buổi sáng.
Lợi dụng diễn biến của dịch bệnh để kiếm lời là thực trạng có thể xảy ra ở bất kỳ đâu.
Với những hiện tượng này, nếu chỉ kiểm tra và xử phạt thông thường sẽ rất khó để giải quyết triệt đề.